Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 116 ngày 24 tháng 9 năm 2000.
Về chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Nghị quyết nêu rõ trong điều kiện dịch bệnh đang diễn biến phức tạp và tác động nặng nề.
Lên nhiều mặt của đời sống xã hội, ảnh hưởng lớn đến việc làm, đời sống, thu nhập của người lao động.
và hoạt động sản xuất kinh doanh của người sử dụng lao động.
Chính phủ quyết định thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Thứ nhất, hỗ trợ bằng tiền cho người lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Mức hỗ trợ trên cơ sở thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp chưa hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Của người lao động, cụ thể như sau.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp dưới 12 tháng, hỗ trợ 1.800.000 đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng đến dưới 60 tháng, hỗ trợ 2 triệu 100 nghìn đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 60 tháng đến dưới 84 tháng, hỗ trợ 2.400.000 đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 84 tháng đến dưới 108 tháng, hỗ trợ 2.650.000 đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 108 tháng đến dưới 132 tháng, hỗ trợ 2.900.000 đồng một người.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 132 tháng trở lên, hỗ trợ 3.300.000 đồng một người.
Nguồn kinh phí khoảng 30.000 tỷ đồng từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp đến hết năm 2020.
Thời gian thực hiện việc hỗ trợ người lao động từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 và hoàn thành chậm nhất vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Thứ hai, giảm mức đóng vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Cụ thể, người sử dụng lao động được giảm mức đóng từ 1% xuống bằng 0% quỹ tiền lương tháng của những người lao động thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Thời gian thực hiện giảm mức đóng 12 tháng kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Sáng phương Nam tiếp tục với thông tin hỗ trợ an sinh tại tỉnh Bình Thuận.
Trong thời gian qua, tỉnh Bình Thuận đã tập trung đẩy nhanh các thủ tục nhằm hỗ trợ các đối tượng gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Đối tượng được nhắm đến trong đợt này là lao động tự do bị mất thu nhập.
Với kinh phí 146 tỷ đồng. Vốn mưu sinh bằng nghề bán hàng rong, nhưng do dịch Covid-19 khiến bà Nhung không thể buôn bán, gia đình rơi vào cảnh khó khăn.
Bà Nhung thuộc nhóm đối tượng lao động tự do, được Ủy ban Nhân dân phường Đức Thắng trao hỗ trợ.

Covid này thì nhà mình không có buôn bán được, chỉ có ở nhà thôi. Nhưng mà khi nhận được tiền hỗ trợ thì cũng rất là vui.
Không chỉ bà Nhung, 137 trường hợp thuộc nhóm đối tượng là lao động tự do trên địa bàn phường Đức Thắng cũng đã nhận được tiền trong đợt này.
Số tiền đến được đúng thời điểm giúp động viên người dân, nhất là các lao động tự do mất việc trong mùa dịch.
Vợ chồng tôi, chồng thì chạy xe, mà tôi thì bán cà phê tự do tại nhà.
Có mấy đứa cháu nhưng mà cái mùa dịch năm nay cũng hơn 2 tháng rồi, tụi tôi cũng không có buôn bán gì được.
Thì đành phải.
Chấp nhận thôi mùa dịch. Sau khi bây giờ.
Nhà nước nói là nhận số tiền hỗ trợ thì gia đình tôi cũng rất mừng.
Được cái số tiền đó cũng đỡ cho gia đình trong cái khó khăn.
Trong đợt này, tỉnh Bình Thuận trao tiền hỗ trợ cho 218 người là lao động tự do tại hai phường Đức Thắng và Phú Hải.
Với tổng số tiền hỗ trợ là 327 triệu đồng.
Đã tiếp nhận được 1.385 hồ sơ.
Và đang tiếp tục là tiếp nhận những hồ sơ còn lại mà những đối tượng mà bà con thuộc diện được hỗ trợ.
Thì cứ 3 ngày.
Thì phường là xét để chuyển lên một lần.
Thì đến nay là tổng cộng là đến đợt thứ năm là khoảng gần 1.000 hồ sơ.
Và thời gian tiếp theo là phường tiếp tục tiếp nhận những hồ sơ mà trong diện mà bà con được nhận hỗ trợ đó.
Thì để nhanh chóng xét duyệt và gửi lên cấp trên để kịp thời có cái sự hỗ trợ cho bà con.
Theo dự kiến, tỉnh Bình Thuận sẽ hỗ trợ cho hơn 72.500 người.
Với tổng số tiền là 146 tỷ đồng.
Hiện nay các thủ tục giải quyết hồ sơ đề nghị hỗ trợ.
Được thực hiện đơn giản hóa và.
Để người dân đang gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Sớm tiếp cận chính sách theo nghị quyết 68 của chính phủ.
Chiều ngày 25 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với 3 trường hợp về hành vi thông tin sai sự thật về đại dịch covid.
mười chín trên mạng xã hội Facebook.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện 3 trường hợp sử dụng tài khoản Facebook đăng tải thông tin, chia sẻ, bình luận.
Có liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Qua xác minh, lực lượng chức năng đã xác định nội dung của các thông tin mà các trường hợp trên.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 đăng lên là sai sự thật.
Vi phạm quy định về quản lý, cung cấp, sử dụng dịch vụ internet, thông tin trên mạng.
Và đưa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính các trường hợp trên với tổng số tiền 15 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu gỡ bỏ ngay toàn bộ thông tin sai sự thật trên tài khoản Facebook cá nhân.
Và cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị, vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, 145 thai phụ và 3 trẻ em được về trước bằng máy bay.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã về đến sân bay Chu Lai.
Tỉnh Quảng Nam.
Và cũng trong chiều ngày hôm qua, 122 thai phụ và 23 trẻ em còn lại.
Cũng đã được đón bằng xe ô tô xuất phát từ bến xe miền Đông.
Dự kiến sẽ về đến tỉnh Quảng Ngãi vào ngày hôm nay.
Tất cả các trường hợp được đón về quê lần này đều xét nghiệm bằng phương pháp real time PCR.
Có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2 đã qua 48 giờ kể từ khi lấy mẫu.
Ngay khi về đến tỉnh Quảng Ngãi, các thai phụ và trẻ em.
Được đưa đến khu du lịch sinh thái Thiên Đàng.
Xã Bình Thạnh.
Huyện Bình Sơn để cách ly tập trung 14 ngày theo quy định.
Mọi chi phí vận chuyển, xét nghiệm, ăn ở trong thời gian cách ly đều được tỉnh Quảng Ngãi hỗ trợ.
Theo ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi đón chị em phụ nữ mang thai về đến sân bay Chu Lai, tỉnh Quảng Ngãi.
Giao Sở Giao thông Vận tải, Y tế, Công an đưa đón chị em về khu du lịch để cách ly tập trung.
Nếu chị em nào đã tiêm đủ hai mũi vaccine qua 14 ngày có kết quả âm tính.
Thì có thể về cách ly tại nhà chứ không phải cách ly tập.